Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết 11 của Hội đồng nhân dân thành phố về thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên khu phố ấp trên địa bàn.
Theo đó, tại 312 phường xã trên địa bàn tiến hành lễ công bố nghị quyết 11 của Hội đồng Nhân dân thành phố. Quận 3 là một trong những đơn vị tổ chức điểm.
Tối ngày 8 tháng 4, tại phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, tổ chức làm điểm việc công bố việc thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên khu phố ấp tại địa bàn.
Bà Nguyễn Thanh Xuân, Bí thư Quận ủy quận 3 cho biết, việc sắp xếp khu phố ấp sẽ tạo điều kiện khôi phục, duy trì, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển và tăng tính chuyên trách cho đội ngũ khu phố hoạt động.
Vì vậy, đòi hỏi bộ máy địa phương phải sát dân, gần dân hơn.
Với việc thực hiện nghị quyết này, tổng số khu phố tại quận 3 trước khi sắp xếp là 63 khu phố, sau khi sắp xếp có 112 khu phố.
Trong đó, tổng số khu phố thành lập, chia tách, sáp nhập, đổi tên là 110 khu phố.
Tổng số khu phố giữ nguyên không sắp xếp là hai khu phố, gồm khu phố 1 phường Võ Thị Sáu và khu phố 1 phường 13.
Tại lễ công bố, quận cũng tổ chức tôn vinh, tri ân, khen thưởng cá nhân tham gia hoạt động khu phố, ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Mới đây, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Deakin Úc đã tổ chức lễ ký kết biên bản hợp tác chiến lược nhằm thúc đẩy hợp tác nghiên cứu, đào tạo về AI và một số lĩnh vực khác.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Hải Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Với biên bản hợp tác này, hai bên thống nhất đẩy mạnh phát triển dự án nghiên cứu chung trong lĩnh vực AI và công nghệ thông tin.
Nhất là việc ứng dụng AI trong giải quyết các vấn đề lớn của các ngành y tế, nông nghiệp, quản lý hành chính công, xây dựng đô thị thông minh tại Việt Nam.
Cùng nhau xây dựng các chương trình đào tạo ngắn hạn về quản trị đại học và quản lý công cho lãnh đạo, quản lý các trường đại học, cơ quan nhà nước và doanh nghiệp.
Phối hợp đào tạo đội ngũ giảng viên trẻ, gia tăng số lượng và quy mô chương trình trao đổi sinh viên.
Cung cấp cơ hội thực tập nghiên cứu tại Đại học Deakin cho sinh viên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển cơ chế thúc đẩy nhà khoa học của hai bên kết nối, cùng thực hiện các dự án nghiên cứu, đồng thời tổ chức hội nghị, hội thảo khoa học quốc tế.